Tại xã Xuân Lai, huyện Yên Bình, Trung tâm Phát triển Sức khỏe Bền vững, Sở Y tế Yên Bái, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Cơ quan Bộ Y tế, Công ty trách nhiệm hữu hạn Dược phẩm Đa Phúc đã phối hợp tổ chức chương trình tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng 2000.
Tham gia chương trình tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng 2016, các cán bộ, y bác sĩ, kỹ thuật viên của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái đã tổ chức khám, tư vấn, phát thuốc miễn phí cho khoảng 300 người dân xã Xuân Lai, huyện Yên Bình. Qua đó kịp thời phát hiện và điều trị bệnh cho người dân và có biện pháp giúp can thiệp sớm cho trẻ em bị khuyết tật bẩm sinh dưới 6 tuổi.
Cũng trong chương trình này, các tình nguyện viên còn tổ chức tặng quà của nhiều nhà tài trợ trong và ngoài nước.
cũng trong chương trình này các tình nguyện viên còn tặng quà của nhiều nhà tài trợ trong và ngoài nước